Việt Nam thất bại tại trận chung kết giải bóng chuyền VTV Cup 2000.
Vòng 8 giải Ngoại hạng Anh, Manchester City và Tottenham bị cầm chân.
Novak Djokovic dừng bước ở bán kết giải quần vợt Thượng Hải Master.
Mở đầu bản tin nhật trình thể thao tối nay sẽ là kết quả của trận chung kết giải bóng chuyền VTV Cup 2019.
Sau một tuần tranh tài sôi nổi và hấp dẫn.
Giải bóng chuyền VTV Cup 2016 đã khép lại với trận chung kết giữa đội tuyển Việt Nam và câu lạc bộ Chonburi của Thái Lan.
Sau thất bại ở vòng bảng, các học trò của huấn luyện viên Thái Thanh Tùng rất khát khao phục thù.
Chỉ tiếc rằng các cô gái của chúng ta đã không hoàn thành được mục tiêu đó.
Gặp lại đối thủ từng đánh bại đội tuyển của chúng ta ở lượt trận thứ tư.
Các học trò của huấn luyện viên Thái Thanh Tùng tỏ ra thận trọng.
Và không nằm ngoài dự đoán, đại diện của xứ Chùa Vàng nhanh chóng chiếm lĩnh thế trận và áp đảo đội tuyển Việt Nam.
Những tình huống tấn công sắc sảo của các tay đập bên phía Chonburi giúp đội bóng của Thái Lan liên tiếp dẫn điểm.
Mặc dù thi đấu rất cố gắng, nhưng đội tuyển Việt Nam không thể tránh khỏi thất bại với tỷ số 20-25 trong set 1.
Kịch bản ở hai set đấu tiếp theo vẫn không có gì thay đổi.
Sự chủ động vẫn thuộc về câu lạc bộ Chonburi.
Trong khi đó, các cô gái của chúng ta tiếp tục chơi cố gắng.
Tuy nhiên, trước một đối thủ quá mạnh, đội tuyển Việt Nam đã để thua với tỷ số 18-25 và 10-25 ở hai set đấu này.
Như vậy, với chiến thắng 25-20.

Câu lạc bộ Chonburi đã lên ngôi vô địch giải bóng chuyền quốc tế VTV Cup 2015.
Đội tuyển Việt Nam giành ngôi Á quân.
Đứng vị trí thứ ba là đội tuyển Indonesia.
Tối qua đã diễn ra lượt trận thứ 8 giải bóng đá Ngoại hạng Anh.
Vòng đấu này chứng kiến màn trình diễn không thành công của hai đội bóng dẫn đầu là Manchester City và Tottenham.
Và đây cũng chính là cơ hội cho những cái tên xếp sau vươn lên.
Sau thất bại trước Tottenham Hotspur ở vòng trước.
Người ta đã bắt đầu đặt dấu hỏi về sức mạnh thực sự của Manchester City dưới thời Pep Guardiola.
Và trong trận đấu ở vòng 8 với Everton, sự hoài nghi càng có cơ sở.
Trong một trận đấu mà hai ngôi sao như Kevin De Bruyne và Sergio Aguero đều đá hỏng phạt đền.
The Citizen rõ ràng không xứng đáng có 3 điểm.
Hàng công thiếu hiệu quả, còn hàng phòng ngự quá lỏng lẻo.
Khi để Lukaku dễ dàng giúp đội khách vượt lên.
Rất may là trong những thời điểm khó khăn, họ vẫn có sự tỏa sáng của một ngôi sao.
ngay khi vừa vào sân.
nolito đã chạy vào sân của manchester city
Chứng tỏ giá trị của mình với tình huống chọn điểm rơi chính xác.
Giữ lại một điểm quý giá cho đội chủ sân Etihad.
Ở trận đấu cùng giờ, Tottenham đã không thể tận dụng cú sẩy chân của đối thủ để vươn lên.
Thậm chí nếu không có pha lập công ở phút 89 của Dele Alli.
Thầy trò Mauricio Pochettino đã phải ôm hận trước West Brom.
Lượt trận thuộc vòng 8 giải vô địch quốc gia Tây Ban Nha diễn ra đêm qua.
Có sự góp mặt của những tên tuổi lớn.
Và như thường lệ, những ông lớn của bóng đá xứ đấu bò.
Vẫn dễ dàng có được chiến thắng cách biệt.
Barcelona là cái tên đầu tiên trong số ba ông lớn ra sân tại vòng 8 La Liga.
Quyết tâm lấy lại hình ảnh của mình sau cú vấp ngã trước Celta Vigo ở vòng trước.
Gã khổng lồ xứ Catalan đã đè bẹp đối thủ Deportivo.
Trong số 4 bàn thắng của đội chủ sân Nou Camp.
Rafinha đóng góp một cú đúp.
Hai bàn còn lại được ghi do công của Luis Suarez và Lionel Messi.
Tuy nhiên, chiến thắng 4-0 của thầy trò Luis Enrique cũng chẳng giúp họ thu hẹp được khoảng cách.
So với những đối thủ xếp trên.
Bởi hai đội bóng thành Madrid.
Còn có những thắng lợi ấn tượng hơn nhiều.
Trên sân của Real Betis.
Real đã ghi vào lưới đối thủ 6 bàn.
Trong đó có hai bàn của Isco.
Bàn thắng thứ hai của Ronaldo.
Tại La Liga mùa này.
Đã khép lại chiến thắng đậm 6-1 cho đội bóng Hoàng gia Tây Ban Nha.
Tại vòng 7 Bundesliga.
Bayern Munich sau khi làm mưa làm gió trong những vòng đấu đầu tiên.
Đã bắt đầu cho thấy sự chệch choạc.
Trước đối thủ đang có phong độ thất thường.
Nhưng hùm xám xứ Bavaria vẫn không thể có được 3 điểm.
Sau quãng thời gian nghỉ ngơi.
Để nhường chỗ cho sân chơi của các đội tuyển quốc gia.
Bayern Munich vẫn chưa thể trở lại với mạch thắng quen thuộc.
Khi đến làm khách trước Eintracht Frankfurt.
Màn rượt đuổi tỷ số được khởi đầu.
Bằng tình huống xử lý điệu nghệ của Robben.
ngay ở phút thứ 10.
Tuy nhiên, ngay trước khi bước vào giờ nghỉ.
Husti với cú đá quyết đoán.
Đã săn bằng tỷ số cho đội chủ nhà.
Một lần nữa vượt lên bằng pha dứt điểm ở cự ly gần.
Dù được chơi hơn người.
Sau tấm thẻ vàng thứ hai của Husti.
Nhưng đội khách vẫn không thể bảo toàn được cách biệt mong manh.
Pha lập công bằng ngực.
Của Marco Fabian ở phút 78.
Đã giữ lại một điểm quý giá cho Frankfurt.
Chung cuộc, hai đội rời sân.
Với kết quả hòa 2-2.
Nhà đương kim vô địch Paris Saint-Germain.
Sau quãng thời gian chệch choạc.
Đang dần lấy lại hình ảnh vốn có của mình.
Bằng những chiến thắng.
Và đối thủ tiếp theo bị đội bóng thủ đô đả bại.
Đó chính là Nancy.
Sau những kết quả thất vọng hồi đầu mùa.
Paris Saint-Germain đang dần trở lại.
Với thói quen chiến thắng của mình.
Và chuyến hành quân đến sân của đội bóng cuối bảng Nancy.
Chính là cơ hội không thể tuyệt vời hơn.
Để họ tiếp tục duy trì mạch trận thắng.
Điều này càng có cơ sở.
Khi Lucas Moura mở tỷ số cho nhà đương kim vô địch.
Chỉ sau 13 phút bóng lăn.
Hưng phấn sau bàn thắng của chân sút người Brazil.
Paris Saint-Germain nhanh chóng có bàn nhân đôi cách biệt.
Nhờ công của Edinson Cavani.
Ở phút 18.
Cách biệt hai bàn dường như khiến cho các cầu thủ đội khách.
Chơi chủ quan.
Và Nancy chỉ chờ có vậy.
Để có bàn thắng rút ngắn tỷ số xuống còn.
1-2 ở phút 55.
Trong khoảng thời gian còn lại của trận đấu.
Nhiều cơ hội được các chân sút của hai đội tạo ra.
Nhưng không có thêm bàn thắng nào được ghi.
Nhưng dù sao, chiến thắng sát nút 2-1.
Cũng là vừa đủ.
Để đoàn quân của huấn luyện viên Unai Emery.
Tiếp tục bám đuổi đội đầu bảng Nice.
Với 4 điểm ít hơn.
Chuyển sang diễn biến của làng banh nỉ.
Giải quần vợt có hệ số điểm.
Thượng Hải Master đã đi đến những vòng đấu cuối cùng.
Đã phải nói lời chia tay với giải.
Khi thất bại trong trận bán kết.
Thì Andy Murray tiếp tục khẳng định sức mạnh của tay vợt hàng đầu thế giới.
Khi không mấy khó khăn giành vé vào chơi.
Ở trận đấu cuối cùng.
Tại Thượng Hải Masters năm nay.
Novak Djokovic đang thể hiện một phong độ rất bất ổn.
Và điều đó một lần nữa xuất hiện trong trận bán kết.
Gặp đối thủ yếu hơn mình rất nhiều.
Hạt giống số 15 của giải.
Trong set đấu đầu tiên.
Nole và Agus thi đấu rất tập trung.
Và thực hiện tốt các game cầm roi bóng của mình.
Tuy nhiên, bước ngoặt đã xảy ra.
Ở game đấu thứ 10 bản lề.
Khi tỷ số đang là.
4-5. Djokovic đã mắc sai lầm và để mất break vào tay đối thủ.
Qua đó để thua 4-6 trong set đầu tiên.
bước sang xét thứ hai
Hai tay vợt tiếp tục thi đấu giằng co.
Trong 5 game đầu tiên.
Các game đấu tiếp theo chứng kiến việc Nole và Agut.
Liên tiếp bẻ được những game giao bóng của nhau.
Trong khi nhà đương kim vô địch của giải.
Chỉ giành được hai break.
Thì hạt giống số 15 giành được tới 3 break.
Qua đó giành chiến thắng 6-4 trong set 2.
Thua chung cuộc sau hai set.
Với cùng tỷ số 4-6 trước Bautista Agut.
Djokovic chính thức trở thành.
Cựu vương của giải.
Ở trận bán kết thứ hai diễn ra sau đó.
Andy Murray đã không gặp quá nhiều khó khăn.
Để đánh bại tay vợt người Pháp là Gilles Simon.
Chung cuộc sau 1 giờ 45 phút thi đấu.
Hạt giống số 2 của giải.
Đã đánh bại đối thủ sau 2 set.
Với các tỷ số lần lượt là 6-4 và 6-3.
Qua đó giành nốt tấm vé còn lại.
Và chơi trận chung kết Thượng Hải Masters.
Cùng tay vợt người Tây Ban Nha.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin nhật trình thể thao tối nay của chúng tôi.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.